Liên tục phát hiện nhiều ca bệnh bạch hầu tại huyện miền núi Ba Tơ.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã và đang tập trung triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận 20 ca dương tính với bệnh bạch hầu.
Xảy ra tại 7 xã của huyện miền núi Ba Tơ, nhiều nhất là xã Ba Trang với 8 ca dương tính.
Qua điều tra dịch tễ, truy vết, toàn huyện phát hiện hơn 1.000 trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh và đã tiến hành cách ly.
Ngành y tế huyện Ba Tơ cũng đã triển khai uống kháng sinh dự phòng, tiêm phòng vaccine cho 3.630 trường hợp.
Ngành y tế Quảng Ngãi cũng đã cung ứng 27.000 liều vaccine tiêm phòng cho địa phương này.

Tỉnh Quảng Ngãi.